Tin an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Con Tum vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với A Chuyết sinh năm 1997.
Trú tại xã Đắc Bờ Là, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum để tiến hành điều tra vụ án mạng xảy ra tại xã Đắc Bờ Là, thành phố Con Tum.
Vào khoảng 23 h ngày 16 tháng 1, A Chuyết và A Lủi cùng vài người bạn ngồi uống rượu với nhau tại nhà của A Chuyết.
Đến khoảng giờ ngày hôm nay thì có A Lắc, A Bơ Lanh và A Mong Ba cùng nhậu với nhóm của A Chuyết.
Trong lúc nhậu thì giữa A Lắc A Bơ Lanh xảy ra mâu thuẫn với A Lủi, sau đó xảy ra xô xát đánh nhau.
A Chuyết chạy vào nhà bếp lấy con dao để can ngăn không cho A Lắc và A Bờ Lanh đánh nhau với A Lủi nhưng không được.
Bực tức, A Chuyết đã cầm dao đâm A Lắc và A Bơ Lanh khiến A Lắc tử vong trên đường đi cấp cứu.
A Bơ Lanh hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà một người dân nổ súng và cướp đi số tiền 200 triệu đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an bắt giữ.
Sau chưa đầy 24 giờ đồng hồ gây án.
Hai đối tượng gây án bị bắt giữ gồm Trần Văn Hào trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trâm chú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó, khi thấy tài khoản Facebook Hoàng Hường thường xuyên đăng các hình ảnh tiền mặt để bán hàng online.
Có địa chỉ tại khu công nghệ cao Hòa Lạc, Thạch Thất, Hà Nội.
Trâm và Hào đã bàn bạc đột nhập vào nhà để cướp tài sản.
Khoảng 2 giờ sáng ngày hôm qua, các đối tượng đột nhập vào nhà của vợ chồng chị Hường.
Hào cầm súng nổ một phát lên trần nhà, còn Trâm cầm dao đe dọa khống chế vợ chồng chị Hường cướp đi 200 triệu đồng.
Sau đó dùng băng dính cuốn chói vợ chồng chị Hường vào ghế và yêu cầu nạn nhân chuyển 5 tỷ đồng.
Vào tài khoản của Hào trước 12 giờ cùng ngày, nếu không sẽ giết cả nhà chị Hường.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, Hào và Trăm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi, 48 viên đạn, một dao nhọn, 69 triệu đồng và ba điện thoại di động.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối với Lê Sơn Lĩnh.
Sinh năm 1992, trú tại xã Tân Lộc Đông, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Sơn Lĩnh nguyên là cán bộ của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Từ năm 2016 cho đến tháng 2 năm 2019, Lê Sơn Lĩnh là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp.
Cho nên được cơ quan phân công giải ngân hồ sơ vay của một công ty có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Trong những lần mang hồ sơ đến cho giám đốc công ty ký, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối tự ý làm ba khế ước.
Vay số tiền 1,7 tỷ đồng của khoản vay công ty này và chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Sau đó còn chiếm đoạt thêm hai lần tiếp theo vào năm hai nghìn mười.
Tổng số tiền Lĩnh đã chiếm đoạt là hơn 2,4 tỷ đồng.
Số tiền trên được Lĩnh dùng để trả nợ cá độ bóng đá và tiêu xài cá nhân.
Vào chiều ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho chứa vàng mã rộng cả trăm mét.
Tại khu phố 3, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến cho hàng hóa bên trong bị thiêu rụi.
Khi phát hiện đám cháy, người dân xung quanh đã chạy tới.
Phá hàng rào bằng tôn bao bọc bên ngoài kho để dập lửa.
Tuy nhiên do bên trong có chứa giấy vàng mã nên chỉ trong chốc lát ngọn lửa đã bốc cháy dữ dội.
Bao trùm toàn bộ kho hàng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa đã điều động xe chuyên dụng.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để phối hợp dập lửa, ngăn chặn cháy lan.
Tại hiện trường, kho xưởng lợp tôn rộng khoảng 100 m hai gần như đổ sập.
Nhiều mảng tường bằng tôn bị phá bỏ, hàng hóa bên trong bị cháy đen.
Nguyên nhân của vụ cháy và thiệt hại hiện đang được các cơ quan chức năng tiếp tục thống kê làm rõ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với hai đồng chí là Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương. Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Trương Hải Long, Thứ trưởng Bộ Nội vụ đã công bố các quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu. Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng.
Tô Lâm đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng hai đồng chí Nguyễn Văn Long và Lê Văn Tuyến.
Vinh dự được Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm giữ chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị mới, hai đồng chí tân thứ trưởng tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng, giữ vững phẩm chất cách mạng.
Không ngừng rèn luyện bản lĩnh chính trị, tư tưởng vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục học tập, nghiên cứu, nâng cao năng lực trình độ về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc trọng trách quan trọng mà Đảng, Nhà nước, ngành công an và nhân dân giao phó.
Cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an nghiên cứu, chủ động tham mưu với Trung ương Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long gửi lời cảm ơn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, rèn luyện, giúp đỡ, tạo điều kiện để hai đồng chí phấn đấu trưởng thành, trở thành người cán bộ lãnh đạo chỉ huy của lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho biết sẽ tiếp thu nghiêm túc đầy đủ các ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm tại buổi lễ.
Nguyện sẽ tiếp bước truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng lớn mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc trực tuyến với Cục Y tế và các bệnh viện.
Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện 30 tháng 4, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an, Bệnh viện 199 về công tác y tế, công tác phòng chống dịch COVID-19 trong Công an Nhân dân.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định, được sự quan tâm đặc biệt của đồng chí Bộ trưởng, hệ thống y tế Công an Nhân dân đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 năm 2022 và trước mắt là trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Cục Y tế và các đơn vị chức năng đã chủ động cụ thể hóa bằng chương trình, kế hoạch gắn với trách nhiệm của cấp ủy lãnh đạo đơn vị trong thực hiện nhiệm vụ.
Chỉ đạo nhiệm vụ trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Y tế và các bệnh viện tiếp tục có những đánh giá cụ thể, chính xác về tác động của dịch bệnh COVID-19 đến lực lượng công an nhân dân.
Qua đó tổng kết, rút kinh nghiệm và đề ra phương hướng, kế hoạch cụ thể nhằm phát huy những kết quả đã đạt được, ứng phó với những diễn biến mới, chủ động các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tính chất, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, phối hợp với các cơ sở đào tạo y tế, bệnh viện ngoài ngành trong việc đào tạo, bồi dưỡng chuyên môn cho cán bộ y tế công an, tổ chức tốt việc tự đào tạo nhằm nâng cao trình độ, tay nghề cho cán bộ y tế.
Lực lượng y tế Công an Nhân dân phải tham gia vào mạng lưới y tế quốc gia, tham gia hiệu quả vào các cao điểm của ngành, cùng các lực lượng khác đảm bảo an ninh trật tự, chăm lo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới, các đơn vị phải vừa đảm bảo được chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ, vừa chấp hành và hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao, an toàn trong phòng chống dịch, vì một cái Tết bình yên, an vui cho người dân. Vào sáng ngày

Giám hiệu trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Tại đây, đoàn công tác đã nghe đại diện nhà trường báo cáo về một số kết quả công tác trong thời gian qua.
Cùng với đó là những mục tiêu nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Đồng tình với các phương hướng nhiệm vụ trọng tâm và những giải pháp tháo gỡ các khó khăn vướng mắc của nhà trường đề ra.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 phát huy trí tuệ tập thể, khẩn trương nghiên cứu.
Xây dựng trình Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an phê duyệt đề án phát triển trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đến năm 2030.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng một số dự án khác của nhà trường, bảo đảm chất lượng và tiến độ, tiếp tục đổi mới toàn diện về giáo dục đào tạo trong nhà trường.
Để cung cấp bổ sung nguồn nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu trong tình hình mới.
Đẩy mạnh các hoạt động nghiên cứu khoa học, thực hiện tốt công tác cán bộ, quán triệt và thực hiện nghiêm túc các chủ trương quy định của Đảng.
Về xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng tại đơn vị.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác y tế Công an Nhân dân năm 2021.
Và triển khai phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2022.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Lực lượng y tế Công an Nhân dân đã phát huy tốt vai trò vị trí hạt nhân, nòng cốt, tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo công an các cấp thực hiện tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao.
Biểu dương những thành tích, kết quả, đóng góp của y tế Công an Nhân dân trong năm vừa qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị lực lượng y tế Công an Nhân dân phải quán triệt đầy đủ, sâu sắc hơn nữa.
Các quan điểm chủ trương của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về công tác y tế.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế công an nhân dân đến năm 2030.
Sớm hoàn thành đề án nâng cao năng lực dự phòng khám chữa bệnh của y tế công an nhân dân, đảm bảo công tác chiến đấu.
Các bệnh viện hạng 1 Công an Nhân dân xây dựng hoàn thiện đề án quy hoạch phát triển tổng thể bệnh viện đến năm 2030 chính quy hiện đại.
Đồng thời, các bệnh viện Công an Nhân dân cần căn cứ vào lộ trình triển khai giá dịch vụ y tế theo quy định của chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Công an để xây dựng kế hoạch triển khai việc tự chủ tài chính.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu lực lượng y tế Công an Nhân dân phải theo dõi sát diễn biến, dự báo tình hình dịch bệnh.
Để chủ động các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tính chất nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Cần tính toán, chọn cụ thể các vấn đề, các hướng công tác bảo vệ an ninh kinh tế để tập trung thực hiện.
Trước hết là những vấn đề trọng tâm trọng điểm, vấn đề cốt lõi có ý nghĩa chi phối quyết định các vấn đề khác.
Đây là một trong những yêu cầu được đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị triển khai công tác năm 2022 của Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an vừa được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Năm.
Năm 2021, Cục An ninh Kinh tế đã tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ.
Có hàng trăm báo cáo lên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và kế hoạch triển khai toàn quốc về bảo đảm an ninh kinh tế.
Xử lý kịp thời hiệu quả nhiều vấn đề kinh tế nóng, cấp bách, quan trọng, bảo đảm lợi ích, chủ quyền, an ninh quốc gia, an ninh kinh tế.
Góp phần phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá cao.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác trọng tâm, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu Cục An ninh Kinh tế cần tập trung nghiên cứu.
Đề xuất cụ thể hóa triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về nhiệm vụ bảo vệ an ninh kinh tế.
Làm tốt công tác tham mưu, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, đề xuất xử lý các hoạt động phá hoại vi phạm trên lĩnh vực kinh tế.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, công tác bảo vệ an ninh kinh tế là vấn đề khó, vừa rất chiến lược lại vừa rất thực tiễn, phải sát với địa bàn cơ sở.
Vì thế, Cục An ninh Kinh tế phải sớm nghiên cứu đề xuất với Bộ hệ thống giải pháp tổng thể nhằm nâng cao chất lượng trong phối hợp.
Trong điều phối của hệ lực lượng tham gia công tác bảo vệ an ninh kinh tế, tạo thế trận chặt chẽ bảo vệ an ninh kinh tế từ trung ương đến cơ sở.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức thông tin báo chí và công bố trao quyết định khen thưởng của Bộ Công an.
Ubnd tp Hà Nội cho các tập thể thuộc Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội đã có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự.
Phát biểu tại buổi thông tin báo chí và công bố trao quyết định khen thưởng.
Theo báo cáo của Công an thành phố Hà Nội, trong các ngày từ mùng 8 tháng 1 đến 16 tháng 1.
Trên địa bàn thành phố liên tiếp xảy ra 5 vụ cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng và một vụ buôn bán vũ khí thô sơ với số lượng lớn.
Hai vụ cướp tài sản của lái xe taxi tại đường Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm và tại đường Đỗ Quang, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Các vụ án xảy ra vào thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang cận kề.
Đã gây hoang mang dư luận. Song dưới sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội và sự phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ.
Chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ đã nhanh chóng xác định, bắt giữ đối tượng, ổn định tình hình an ninh trật tự, tạo niềm tin mạnh mẽ trong các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Phát biểu tại buổi thông tin báo chí và công bố trao quyết định khen thưởng.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương những thành tích, chiến công các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội đạt được trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, kết quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của các cục nghiệp vụ và Công an thành phố Hà Nội.
Đã khẳng định về tính dự báo đúng đắn, kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sau đại dịch COVID-19.
Đối với công an toàn quốc đã được triển khai từ tháng 8 năm 2021 là rất phù hợp và chính xác.
Chính vì vậy, các biện pháp, giải pháp của Công an thành phố Hà Nội, các cục nghiệp vụ, công an các địa phương trên toàn quốc là rất chủ động, kịp thời và hiệu quả.
Góp phần điều tra khám phá nhanh các vụ án, các ổ nhóm tội phạm có tổ chức, hệ loại tội phạm gây bức xúc nhức nhối trong nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội phải tự đánh giá, nhận diện để chủ động trong phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ra soát việc phân công nhiệm vụ cho phù hợp với nhiệm vụ công tác được giao, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là vào dịp Tết Nguyên đán đang cận kề, tạo điều kiện cho người dân vui Tết đón xuân.
Tại buổi thông tin báo chí và khen thưởng, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các tập thể thuộc các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và các đơn vị thuộc Công an thành phố Hà Nội đã có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2021 và triển khai công tác năm 2022.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Chủ trì hội nghị. Dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Về phía Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội dự hội nghị. Trong năm 2020.
Năm đầu tiên của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15, Ủy ban Quốc phòng và An ninh đã thực hiện hiệu quả các mặt công tác.
Từ lập pháp, giám sát trong lĩnh vực quốc phòng an ninh, hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ đặt ra.
Trong đó chủ trì thẩm tra dự án luật cảnh sát cơ động trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai, phối hợp hiệp đồng.
Cộng tác chặt chẽ với các cơ quan hữu quan, tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động, đóng góp tích cực trong việc xây dựng pháp luật, hoàn thiện thể chế.
Năm 2022, Ủy ban Quốc phòng và An ninh sẽ tập trung thực hiện 11 nhiệm vụ nghiên cứu, rà soát nhằm đề xuất sửa đổi.
Ban hành mới các dự án luật thuộc lĩnh vực phụ trách, trong đó có Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật căn cước công dân, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, cùng với đó tiến hành giám sát các vấn đề thuộc lĩnh vực phụ trách.
Tham gia thảo luận tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, trong năm.
Năm 2021, Bộ Công an và Công an các đơn vị địa phương luôn chủ động phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với Ủy ban Quốc phòng và An ninh trong các mặt công tác.
Đặc biệt là công tác xây dựng pháp luật trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Nhấn mạnh trong năm 2022, Bộ Công an sẽ tiếp tục đề xuất đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội một số dự án luật như luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an nhân dân.
Đây là những dự luật rất quan trọng liên quan trực tiếp tới công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Ủy ban Quốc phòng và An ninh, các cơ quan hữu quan tiếp tục phối hợp xây dựng các dự án luật này đạt chất lượng tốt nhất.
Trình Quốc hội xem xét thông qua, góp phần nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chiều nay tại Hà Nội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã chủ trì họp báo công bố các nghị quyết được Quốc hội thông qua.
Tại kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Cụ thể, Quốc hội đã thông qua các nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chủ trương đầu tư dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2021.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của 9 luật.
Thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Cần Thơ và nghị quyết chung của kỳ họp.
Các nghị quyết được Quốc hội xem xét thông qua đã khẳng định các kết quả quan trọng của kỳ họp bất thường lần thứ nhất.
Thời gian tới, Quốc hội yêu cầu chính phủ, các cấp, các ngành, các địa phương tiếp tục cụ thể hóa và thực hiện tốt.
Hiệu quả các chính sách, nhiệm vụ, giải pháp để kịp thời đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi phát triển.
Tế, khẩn trương ban hành, chủ động quyết liệt chỉ đạo tổ chức thực hiện có hiệu quả chương trình phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn 2022-2023.
Chủ động phát hiện sớm các vi phạm, hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn chủ trì họp báo quốc tế về việc Việt Nam hoàn thành nhiệm kỳ.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc 2020.
Nhìn lại hành trình 2 năm vừa qua, Việt Nam đã làm nên một nhiệm kỳ có bản sắc, để lại những dấu ấn quan trọng, đóng góp lớn vào công việc chung của thế giới.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn cho hay, Việt Nam đã hoàn thành trọng trách Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Dù 2 năm vừa qua là giai đoạn hết sức khó khăn đối với thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng do những chuyển biến phức tạp chưa từng có tiền lệ.
Có thể nói 2 năm qua là cái giai đoạn hết sức khó khăn.
Đối với thế giới nói chung và Hội đồng Bảo an nói riêng. Việt Nam hết sức coi trọng việc tham gia Hội đồng Bảo an với một cái mong muốn là đóng góp tiếng nói của mình.
Để thúc đẩy công việc Hội đồng Bảo an nói chung, đồng thời là góp phần duy trì hòa bình và an ninh quốc tế.
Bộ trưởng đã nêu bật 10 dấu ấn quan trọng của Việt Nam trong suốt nhiệm kỳ vừa qua.
Dấu ấn không thể thiếu là Việt Nam làm nổi bật hơn và hướng sự quan tâm của Hội đồng Bảo an và.

Đến những hậu quả lâu dài của xung đột, chiến tranh đối với cuộc sống của người dân và an ninh, phát triển của các quốc gia.
Việt Nam đã chủ trì và thúc đẩy thông qua nghị quyết 2573, một nghị quyết riêng đầu tiên của Hội đồng Bảo an.
Về bảo vệ cơ sở hạ tầng thiết yếu với người dân trong xung đột.
Đây cũng là một trong số rất ít các nghị quyết được tất cả 15 nước thành viên của Hội đồng Bảo an đồng bảo trợ.
Trong vai trò Chủ tịch Hội đồng Bảo an vào tháng 4.
Năm 2021 thì Việt Nam đã thúc đẩy thông qua tuyên bố Chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Nhấn mạnh nhu cầu tăng cường hợp tác quốc tế để chung tay giải quyết những cái hệ lụy nhức nhối của bom mìn sau chiến tranh.
Đối với an toàn và sinh kế bền vững của người dân và cộng đồng.
Với thông điệp xuyên suốt là đối tác vì hòa bình bền vững, Việt Nam đã tham gia Hội đồng Bảo an.
Với một tinh thần chủ động, tích cực, trách nhiệm, đề xuất nhiều sáng kiến.
Đóng góp thực chất vào công việc của Hội đồng Bảo an.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ đẩy mạnh hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng, đồng thời nâng tầm đối ngoại đa phương.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ ra mắt tủ sách Thanh niên học và làm theo lời Bác và giới thiệu trao tặng cuốn sách.
Một số mô hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả của đoàn thanh niên.
Tủ sách tuyển chọn khoảng
Tựa sách do nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật xuất bản phát hành được chia thành các mảng đề tài.
Các tác phẩm của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sách nghiên cứu về lịch sử, cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sách nghiên cứu về tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, sách có nội dung về học tập, phát huy giá trị di sản Hồ Chí Minh.
Ở các địa phương, các ngành, lĩnh vực gắn với cuộc đời, sự nghiệp và tư tưởng của người.
Qua đó cung cấp các sách, tác phẩm, công trình nghiên cứu tiêu biểu về Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng những tác phẩm của người một cách hệ thống.
Giúp các bạn thanh niên dễ dàng thuận tiện hơn trong việc tìm hiểu, nghiên cứu về cuộc đời và sự nghiệp của vị lãnh tụ muôn vàn kính yêu của dân tộc ta.
Cùng với ra mắt tủ sách Thanh niên học và làm theo lời Bác, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật cũng tổ chức giới thiệu cuốn sách.
Một số mô hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả của đoàn thanh niên.